Mưa lớn vừa gây ra thiệt hại nặng nề cho người trồng lúa ở tỉnh Thừa Thiên Huế.
Nhất là tại thời điểm này, lúa trên các cánh đồng đang vào thời kỳ chín.
Hiện ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn cùng các địa phương trong tỉnh.
Đang nỗ lực tập trung mọi nguồn lực để bơm tiêu úng cứu lúa.
Tuy nhiên, đa số diện tích lúa ngã đổ đều đã sắp chín và gần đến ngày thu hoạch.
Nên việc tiêu úng chỉ nhằm hạn chế tối đa thiệt hại.